Kể từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, Hà Nội sẽ tiến hành điều tra, xây dựng bảng giá đất mới.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội sẽ chịu trách nhiệm tổ chức triển khai nhiệm vụ điều tra, khảo sát.
Thu thập thông tin giá đất trên thị trường tại 584 xã, phường, thị trấn.
Sau đó gửi dự thảo bảng giá đến Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố có đất giáp ranh để lấy ý kiến.
Thống nhất với các tỉnh thành phố về giá đất dự kiến ban hành.
Lấy ý kiến Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã để hoàn chỉnh phương án xây dựng bảng giá đất.
Bảng giá đất mới dự kiến sẽ được công bố vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Sau đó được tổng hợp gửi kết quả báo cáo Bộ Tài nguyên và Môi trường trước ngày 15 tháng 1 năm 2020.